Gần đây, nhiều người dùng mạng xã hội đã chia sẻ một bản đồ lưu ý dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Nội dung mô tả thì người dùng cần phải thận trọng, không nên đến các địa điểm được đánh dấu trên bản đồ.
Công an tp Hà Nội khẳng định bản đồ này không chính xác, người dân không nên tin và chia sẻ.
Ngay sau thông tin về bệnh nhân thứ 17 nhiễm COVID-19, trên mạng xã hội lan truyền đường link Google Maps.
Chia sẻ bản đồ lưu ý dịch tại Hà Nội.
Hiện tại thì đại diện Google vẫn chưa đưa ra phản hồi chính thức về thông tin này.
Công an thành phố Hà Nội đề nghị người dân cần phải cảnh giác, chọn lọc thông tin.
Không nên chia sẻ những thông tin chưa được xác thực, thiếu cơ sở, đồng thời nên tiếp nhận thông tin.
Thông qua các trang chính thống có uy tín để tránh những hậu quả đáng tiếc do sự thiếu hiểu biết.
Bị các đối tượng xấu lợi dụng.